Ông Nguyễn Kim Hải, giám đốc Trung tâm Y tế quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ và nhân viên y tế phường Tân Lộc.
Đã bị đình chỉ công tác, làm rõ trách nhiệm sau việc bé gái 13 tuổi tiêm đủ hai mũi vaccine.
Cụ thể vào trưa ngày 14 tháng 9, bà Lê Thị Thúy Hằng, Phó Chủ tịch UBND quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ cho biết.
Thường trực Ubnd quận đã họp và thống nhất đình chỉ công tác mười năm ngày đối với ông Nguyễn Kim Hải.
Giám đốc Trung tâm Y tế quận Thốt Nốt.
Lãnh đạo ubnd quận Thốt Nốt cũng yêu cầu đình chỉ công tác đối với nhân viên y tế phường Tân Lộc.
Dì ruột của bé gái 13 tuổi đã tiêm vaccine.
Theo đó, cơ quan chuyên môn sẽ kiểm tra mức độ vi phạm đến đâu.
Sau đó có hình thức xử lý kỷ luật về công tác cán bộ.
Trước đó vào sáng ngày 13 tháng 9, trên mạng xôn xao việc bé gái 13 tuổi tiêm đủ hai mũi vaccine Pfizer.
Bé gái tiêm mũi 1 vào ngày 11 tháng 8 và mũi 2 ngày 4 tháng 9.
Bé gái là cháu của một cán bộ trung tâm y tế phường Tân Lộc.
Làm công tác phòng chống dịch và ở chung nhà nên được tiêm vaccine.
Theo Sở Y tế tp Cần Thơ, hiện nay Bộ Y tế chưa có văn bản hướng dẫn cho phép tiêm vaccine phòng ngừa covid mười chín.
Cho trẻ em dưới 18 tuổi.
Chủ tịch ubnd tp Cần Thơ đã yêu cầu quận Thốt Nốt chỉ đạo kiểm tra và kiểm điểm trách nhiệm những người có liên quan.
Đại Duy xin kính chào tất cả quý vị.
Thưa quý vị, vừa qua thì Công an phường 1 thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đã tống đạt quyết định xử phạt hành chính hai chủ tiệm tạp hóa với số tiền là 30 triệu đồng.
Về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh, dịch vụ tại nơi công cộng.
Cụ thể, công an phường 1 thành phố Sa Đéc phát hiện hai cửa hàng tạp hóa Toàn Thuận và Đăng Huy.
Có hành vi mở cửa tiệm bán hàng trực tiếp cho khách hàng trong thời điểm thành phố thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Trước đó, Ubnd tp Sa Đéc cũng có thông báo yêu cầu tạm dừng tất cả các hoạt động trên địa bàn từ ngày 16 tháng 8.
Trong đó có các cửa hàng tiện ích các chợ không bán trực tiếp cho khách.
Mà chỉ được bán thông qua đội ngũ shipper, người đi chợ hộ có đăng ký với cơ quan chức năng để kiểm soát dịch bệnh.
Trước khi bị xứ phạt, hai chủ cửa tiệm tạp hóa này cũng đã từng bị nhắc nhở cho cam kết nhưng vẫn không chấp hành.
Nên Ủy ban nhân dân thành phố ra quyết định xứ phạt mỗi người số tiền 15 triệu đồng.
Và sau đây là cụm tin về việc cơ quan chức năng xử lý vấn đề bình luận và đưa thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Cụ thể ngày 14 tháng 9, Công an tỉnh Trà Vinh, Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp Công an huyện Càng Long.
Tiến hành làm việc và lập biên bản vi phạm đối với Nguyễn Tuấn Văn, 20 tuổi, ngụ ấp Long Hòa, xã Đại Phước, huyện Càng Long.
Về hành vi đưa thông tin sai sự thật lên trên mạng xã hội.
Với thông tin hỏi giá tiền chạy xe ô tô dịch vụ từ Trà Vinh đi Đồng Tháp trên fanpage Hội Tài xế Trà Vinh.
Sau khi đăng bài có rất nhiều bình luận, tài khoản này đã trả lời một bình luận với nội dung sai sự thật.
Nói rằng khi đi trên đường, nếu chốt kiểm soát giao thông kiểm tra thì chỉ cần đưa tiền là có thể qua.
Với thông tin xuyên tạc trên, cơ quan chức năng đã tiến hành xứ phạt hành chính đối với Văn.
Và đối tượng Văn đã thừa nhận hành vi vi phạm, đồng thời cam kết gỡ thông tin sai sự thật nêu trên.
Còn tại tỉnh Đồng Tháp, chỉ vì lý do bức xúc với một người trong công việc mà nam thanh niên.
Ở xã Bình Thành, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã đăng tải bài viết xúc phạm chính quyền huyện Thanh Bình.
Trên mạng xã hội Facebook, một thanh niên khác tham gia bình luận với lời lẽ khó nghe.
Cả hai vừa bị đội an ninh công an huyện Thanh Bình mời làm việc và lập biên bản xử lý theo quy định.
Vào ngày 13 tháng 9, tại buổi làm việc với cơ quan công an, hai thanh niên này đã thừa nhận hành vi.
Sai trái của mình, cam kết không tái phạm, gỡ bỏ thông tin trên trang Facebook.
Công an thị xã Duy Tiên, Hà Nam cho biết đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Lưu Ngọc Hiền sinh năm một nghìn.
Và Ngô Ngọc Khôi sinh năm 1987, cùng chú ở huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Về hành vi làm giả con dấu tài liệu cơ quan tổ chức.
Trước đó ngày 13 tháng 9, trong khi làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận thị xã Duy Tiên, tổ công tác tiến hành dừng xe ô tô.
Biển kiểm soát 18A 16666 để kiểm tra giấy tờ, khai báo y tế.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện Lưu Ngọc Hiền và Ngô.
Ngọc Khôi không đủ các điều kiện đi vào địa bàn tỉnh Hà Nam để làm việc.
Giấy xác nhận đi lại do yêu cầu công việc của hai đối tượng có dấu hiệu làm giả.
Tổ công tác đã lập biên bản và đưa hai đối tượng về trụ sở công an thị xã Duy Tiên để điều tra làm rõ. Vì là công ty chúng tôi thì thứ nhất là không thuộc diện ưu tiên và xe chúng tôi thì không phải là luồng xanh, nên là không được chính quyền địa phương chấp nhận cho việc mà xác nhận cái vào giấy đi đường. Chính vì vậy nên là chúng tôi làm giả cái giấy đi đường để mà có thể.
Đi xuống công trình để đi khảo sát công trường. Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Lưu Ngọc Hiền là giám đốc công ty cổ phần HTech có địa chỉ tại huyện Đông Anh, Hà Nội.
Và Ngô Ngọc Khôi là nhân viên kỹ thuật công ty. Do không thuộc diện ưu tiên để cấp luồng xanh, Hiền đã sử dụng máy tính cá nhân và phần mềm sao chép để in giấy xác nhận đi lại do yêu cầu công việc của Hiền và Khôi.
Đồng thời làm giả con dấu và chữ ký của lãnh đạo xã Nguyên Khê.
huyện Đông Anh, Hà Nội, nhằm mục đích đi qua các chốt kiểm dịch để vào địa bàn Hà Nam.
Qua sự việc trên thì cơ quan công an khuyến cáo người dân cũng không được làm giả cũng như là sử dụng các giấy tờ của các cơ quan tổ chức.
Đặc biệt trong việc cấp giấy đi lại từ địa bàn mình đến các địa bàn tỉnh khác để tránh việc vi phạm pháp luật.
Cũng như làm tránh cái việc bùng phát lây nhiễm dịch bệnh sang cho các địa phương.
Hiện công an thị xã Duy Tiên đã tiến hành khám xét nơi làm việc của hai đối tượng.
Thu giữ toàn bộ tăng vật liên quan và tiếp tục mở rộng điều tra.
Củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 đóng tại địa bàn phường 7 thành phố Cà Mau.
Tiến hành dừng phương tiện mô tô của người đàn ông điều khiển.
Nhưng người này đã không chấp hành mà còn tăng ga vượt chốt.
Lực lượng cảnh sát giao thông phải đuổi theo qua nhiều tuyến đường và dừng được phương tiện.
Thì người này lại không chấp hành mà còn có lời lẽ xúc phạm.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã phải khống chế đưa về làm việc.
Qua xác minh được biết, người đàn ông này tên Trương Phú Cường.
Trú tại xã Phú Mỹ, huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, mặc dù lực lượng đã giải thích và yêu cầu kiểm tra.
Nhưng Cường vẫn tiếp tục la lối, không chấp hành việc đo nồng độ cồn.
Công an phường 7 đã lập biên bản đối với Trương Phú Cường.
Về hành vi không chấp hành hiệu lệnh của người điều khiển giao thông hoặc kiểm soát giao thông.
Không chấp hành yêu cầu kiểm tra về nồng độ cồn của người thi hành công vụ.
Không có giấy phép lái xe, không mang theo giấy đăng ký xe.
Và có lời nói xúc phạm danh dự nhân phẩm của người thi hành công vụ.
Hiện hồ sơ vụ việc đã được chuyển về công an thành phố Cà Mau.
Để tiếp tục xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Các địa phương phải chịu trách nhiệm tổ chức kiểm soát việc ra đường của người dân.
Tăng cường tuần tra xử lý nghiêm các vi phạm.
Công bố công khai minh bạch các vụ việc bị xử phạt trên báo chí để răn đe giáo dục chung.
Đó là yêu cầu chung của Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Đà Nẵng trong giai đoạn chống dịch hiện nay.
Thực tế, lợi dụng việc thành phố nới lỏng một số hoạt động thiết yếu.
Rất nhiều người đã hiểu chưa đúng hoặc cố tình vi phạm các quy định về giãn cách xã hội.
Người đàn ông này bị lực lượng 911 phát hiện ra đường khi không có việc cần thiết.
Khi bị mời vào làm việc, người này đã khẳng định mình là nhân viên cây xăng nên được cấp giấy đi đường.
Tuy nhiên qua kiểm tra, công an phát hiện người này đang đi giao thực phẩm là thịt vịt cho vợ.
Trước chứng cứ không thể chối cãi, ông đã ký vào biên bản xử lý vi phạm.
Tình trạng người dân lợi dụng công việc của mình để ra đường, lợi dụng mượn thẻ đi đường.
Và các băng của tổ phòng chống Covid cộng đồng để phục vụ riêng cho lợi ích cá nhân.
Như đi ship cóc hàng, nhu yếu phẩm không cần thiết.
Đối với những trường hợp này thì khi tổ công tác phát hiện.
Những trường hợp này thường rất tự tin và tranh cãi quyết liệt với tổ công tác.
Chỉ khi tổ công tác dùng các biện pháp.
Vụ truy sát và làm rõ.
Các đối tượng này mới chịu nhận hành vi sai lầm ra đường không mục đích của mình.
Đối với những trường hợp này thì tổ công tác kiên quyết xử lý và bàn giao cho công an phường.
Lợi dụng giấy đi đường với mục đích đi giao hàng.
Đây là một trong số rất nhiều những vụ việc được cơ quan công an phát hiện.
Để kiểm soát tình hình, lực lượng chức năng đã tăng cường kiểm tra.
Việc chấp hành quy định phòng dịch tại các siêu thị.
Nếu phát hiện chủ cơ sở bán hàng cho những trường hợp không nằm trong tổ cung ứng.
Hàng hóa không có giấy đi chợ, giấy đi đường hoặc từ địa bàn khác sẽ bị xử lý theo quy định. Thời gian ban đầu thì công an phường Hải Châu 1 ghi nhận.
Là các cơ sở kinh doanh siêu thị là người ta vẫn chưa đảm bảo về quy tắc 5K, chủ yếu là về khoảng cách, giữ khoảng cách. Nên là công an phường đã quán triệt tổ tuần tra là thường xuyên tuần tra là đến các điểm này để mà tuyên truyền hướng dẫn. Thì từ từ khi đó đến nay thì các chuỗi hàng siêu thị là người ta sẽ chấp hành đảm bảo hơn.
Không dừng lại ở việc xử lý trực tiếp các trường hợp vi phạm.
Cơ quan công an còn tích cực đấu tranh với vấn nạn tin giả, tin độc trên mạng xã hội.
Gây hoang mang dư luận, làm ảnh hưởng tới công cuộc chống dịch.
Thống kê từ đầu mùa dịch năm 2021 tới nay, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện 30 trường hợp, xử phạt hành chính 8 trường hợp với 95 triệu đồng.
Các đối tượng đã lợi dụng tình hình để phát tán những thông tin xấu.
Như là kết quả dương tính không đúng đối với các đối tượng bệnh nhân.
Hay là về cái việc mà phong tỏa thì họ nghe ngóng những cái thông tin phong tỏa đó ở đâu.
Thì họ lại tung ra thông tin để làm cho người dân hoang mang.
Có những đối tượng là nó rất là mưu mô, chúng lập ra những cái nick giả, những cái nick ảo để tung ra cái tin.
Với những cái nick ảo đó thì trong quá trình là xác minh là rất là khó khăn.
Cùng với những nỗ lực kiểm tra giám sát và quyết liệt xử phạt.
Để răn đe của các lực lượng chức năng, người dân cũng cần phải nâng cao ý thức hơn nữa.
Đối với sức khỏe cộng đồng, luôn tuân thủ các quy định để phòng chống dịch Covid-19.